Sơn Trà căn cứ tình hình diễn biến dịch trong ngày 9 tháng 11 để tham mưu đề xuất để chuyển cấp độ dịch nếu cần.
Hiện quận Sơn Trà và các địa phương khác ở cấp độ 2, nhưng quận Sơn Trà đang ngấp nghé cấp độ 3 nguy cơ cao, đề nghị lãnh đạo quận Sơn Trà chủ động chuyển cấp độ dịch, ông Chinh nói.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, vào chiều 10 tháng 11, Quốc hội đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Những nội dung liên quan đến hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 và làn sóng người dân tràn về quê tránh dịch khiến nhiều tỉnh thành thiếu người lao động được các đại biểu Quốc hội đặc biệt quan tâm.
Tại phiên chất vấn, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng việc thực hiện triển khai các gói hỗ trợ cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 còn chậm, thủ tục gây khó khăn.
Bên cạnh đó còn có gói hỗ trợ tiêu chuẩn quá cao, chưa sát với thực tiễn, chưa phù hợp với điều kiện và nhu cầu của doanh nghiệp, nhiều địa phương thực hiện quá máy móc, v v.
Trả lời nội dung này, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết, qua đánh giá các chính sách hỗ trợ của nhà nước, hầu hết đều đi vào cuộc sống, hiện đã giải ngân khoảng 60 tỷ đồng, hỗ trợ được 40 triệu lượt người và 500.000 đơn vị sử dụng lao động.
Việc hỗ trợ được thực hiện công khai, minh bạch và đúng đối tượng.
Tuy nhiên, ông cũng thừa nhận do giãn cách xã hội và số lượng người cần hỗ trợ quá lớn cùng thời điểm và có tính chất cấp bách nên khâu thực hiện còn có điều này, điều kia.
Từ đó dẫn đến việc một số người dân chậm được nhận, một số chưa được nhận, thậm chí có phát nhầm, nhận nhầm.
Ông nói và cho biết trong đợt dịch thứ tư, Thủ tướng đã giao bộ khẩn trương xây dựng các chính sách hỗ trợ.
Đây là các chính sách chưa từng có tiền lệ và bộ.
Đã làm ngày làm đêm để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Theo đó, các gói hỗ trợ đã được ban hành nhanh và thông thoáng nhất có thể.
Đối với nghị quyết 116 thì người lao động không phải kê khai bất kỳ nội dung gì.
Bảo hiểm xã hội sẽ tự động chuyển tiền hỗ trợ vào tài khoản.
Chỉ trong 5 ngày, hơn 363.000 doanh nghiệp đã được hỗ trợ, Bộ trưởng Dung dẫn chứng.
Cũng liên quan đến việc hỗ trợ người dân, đại biểu Lê Hoàng Hải, đoàn đại biểu Quốc hội Đồng Nai chất vấn.
Báo cáo tổng kết dư quỹ bảo hiểm xã hội còn gần 1 triệu tỷ đồng.
Các quỹ ngắn hạn cũng còn nhiều.
Bộ trưởng suy nghĩ gì về việc này?
Sao không chi nhiều hơn cho người dân?
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, vừa qua nhà nước đã sử dụng một số kết dư.
Giảm một số quỹ bảo hiểm ngắn hạn để hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động với tổng số tiền khoảng 50.000 tỷ đồng.
Hiện quỹ bảo hiểm xã hội còn sắp xỉ 1 triệu tỷ đồng.
Nhưng gần 900.000 tỷ đồng trong số này là của.
Quỹ hưu trí, tử tuất.
Đây là quỹ dài hạn, là lương, là cuộc sống của hàng triệu người.
Về nguyên tắc thì không sử dụng quỹ này cho việc khác được, ông nhấn mạnh.
Thưa quý vị, thời điểm này các năm trước, doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh đã rầm rộ sản xuất hàng hóa Tết.
Năm nay phần vịt vừa tái sản xuất sau dịch, phần vì sức mua yếu và chi phí sản xuất tăng cao.
Nên đa số doanh nghiệp sản xuất dè chừng, ngại bung hàng đón Tết.
Công ty cổ phần Việt Nam kỹ nghệ xuất sản Phết Xăng chuyên mặt hàng thịt heo tươi sống.
Và sản phẩm chế biến từ thịt chiếm phần lớn thị phần ở tp hcm.
Hiện công ty này đang tăng tốc sản xuất để vừa chuẩn bị cho Tết.
Vừa bù vào nguồn hàng dự phòng đã cạn kiệt sau thời gian dịch kéo dài.
Vissan đầu tư hơn 754 tỷ đồng để chuẩn bị 2.800 tấn thịt heo.
Tăng 8% so với cùng kỳ năm trước và 4.200 tấn thịt chế biến, tăng 6.
Tuy nhiên, theo nhận định của công ty thì dịp Tết Nhâm Dần sắp tới.
Sức mua của thị trường sẽ giảm từ 10 đến 20% so với các năm trước.
Ông Phan Văn Dũng, Phó Tổng Giám đốc Vitsan cho biết.
Sau dịch, một số loại nguyên liệu chi phí sản xuất tăng từ 20.
Ngoài ra, việc đáp ứng đầy đủ bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch sau sản xuất.
Kinh doanh cũng khiến chi phí tăng mạnh.
Tuy nhiên, dịp Tết này doanh nghiệp vẫn cam kết bán giá bình ổn thị trường.
Để chia sẻ khó khăn với người tiêu dùng.
Theo ông Dũng, sức mua đang giảm nhưng phí xăng dự trữ nguyên liệu tăng.
Lý do nguồn nguyên liệu dự trữ tăng là nếu Tết có biến động thực phẩm thiết yếu.
Như thiếu thịt thì Vissan dùng nguồn này để ứng phó với thị trường.
Trong trường hợp thị trường sức mua giảm.
Tiếp thì Vissan dự trữ để đưa vào chế biến thực phẩm cho quý một năm sau.
Chi phí sản xuất tăng, giá nguyên liệu tăng.
Nhưng một số doanh nghiệp vẫn cố gắng ổn định giá bán.
Công ty Sông Hương Foods chuyên sản xuất các thực phẩm dùng Tết.
Như dưa món, dưa kiệu, cà pháo v v cũng cam kết giữ giá.
Ông Nguyễn Lê Quốc Tuấn, Tổng giám đốc công ty Sông Hương Foods cho biết.
Công ty không tăng giá sản phẩm trong dịp Tết.
Vì trong đợt dịch vừa rồi sản phẩm của công ty tiêu thụ tăng nhiều.
Doanh thu tăng nên giờ lấy từ đó bù vào chi phí sản xuất tăng sau dịch.
Do phần cộng hưởng trong dịch bệnh, công ty tiêu thụ hàng tăng gấp đôi, gấp ba sản lượng.
Nên tổng doanh thu tăng cao.
Công ty cũng tin là người tiêu dùng sẽ quay lại dùng sản phẩm của mình.
Nên dịp này vẫn giữ sản lượng, sản xuất và không tăng giá sản phẩm.
Tết này người tiêu dùng mua củ kiệu, cà, dưa món vẫn như Tết năm ngoái.
Các đối tác phân phối bán lẻ của mình cũng không tăng, ông Nguyễn Lê Quốc Tuấn nói.
Tết là mùa làm ăn lớn nhất trong năm của các doanh nghiệp chế biến lương thực thực phẩm.
Tuy nhiên, năm nay sau dịch bệnh các chi phí sản xuất tăng, sức mua yếu.
Thị trường khó dự báo.
Khiến doanh nghiệp khó khăn trong tính toán lượng hàng, giá bán lẻ.
Doanh nghiệp tăng giá hàng hóa theo đúng mức tăng chi phí và nguyên liệu thì rất khó tiêu thụ.
Nhưng nếu giữ giá bán cũ thì doanh nghiệp không có lợi nhuận.
Điều đó đang làm cho doanh nghiệp rất dè dặt trong việc tăng sản lượng hàng hóa.
Không dám bung ra sản xuất trong dịp Tết như các năm trước.
Kính thưa quý vị khán giả.
Thời gian này, nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định với trạng thái mới.
Phục hồi kinh tế sản xuất.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Khi số ca lây nhiễm trong cộng đồng đang ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật tin tức về tình dịch bệnh trên kênh YouTube của chúng tôi.
Kính chào và hẹn gặp lại.